Hàng đêm nghĩ mình đã ngoài 50 tuổi, đầu hai thứ tóc mà vẫn tay trắng.
Ngay cả tấc đất để đặt quan tài khi lỡ chết đi cũng không có, khiến bị cáo suy nghĩ tiêu cực.
Trần tình của tử tù về lý do xin sớm thi hành án.
Nguyễn Khắc Trung, 51 tuổi, trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Bị Tòa án Nhân dân Nghệ An đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trung mặc chiếc áo thun cộc tay lộ rõ những hình xăm cùng dòng chữ hận tình huynh đệ.
Hầu tòa, Nguyễn Khắc Trung thể hiện rõ sự bất mãn với người thân vì cho rằng.
Họ không quan tâm mình, ngay cả hôm nay vẫn không có ai đến tòa.
Đây là lần thứ năm Trung đối diện với bản án của pháp luật.
Lần hầu tòa này, bị cáo ý thức được mức án mình sắp phải nhận.
Dù vậy, Nguyễn Khắc Trung tỏ ra bình tĩnh, có khi còn trả lời nhát gừng những câu hỏi của hội đồng xét xử.
Năm 1996, Trung bị tuyên phạt 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản công dân.
Được đặc xá ra tù sớm nhưng chưa đầy 2.
Năm sau, Trung lại bị phạt 30 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chưa kịp thi hành án thì gã tiếp tục lĩnh 8 năm 6 tháng tù cũng về ma túy.
Tổng hợp hai bản án, Trung phải chấp hành 11 năm tù.
Tháng 9 năm 2011 được ra tù thì 9 tháng sau, Nguyễn Khắc Trung lại vào tù lần thứ tư.
Với bản án 10 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 8 năm 2019, gã thi hành xong bản án.
Liên tục vào tù, đời sống hôn nhân của Trung cũng không mấy đầm ấm.
Sau khi vợ đầu qua đời, Trung tái hôn với người phụ nữ cùng tuổi và có hai đứa con chung.
Cũng bởi ma túy nên cuộc hôn nhân này không kéo dài được bao lâu.
Vợ chồng sống ly thân, Trung chung sống như vợ chồng với người phụ nữ khác xã.
Gã sa đà vào ma túy và tham gia phi vụ mua bán ma túy lớn.
Theo đó, vào khoảng giữa tháng 9 năm 2020, trong một lần vào Hà Tĩnh chơi.
Trung gặp một người phụ nữ tên Vân.
Người này đặt mua ba bánh heroin, 50 gói hồng phiến với giá 700 triệu đồng.
Trung đồng ý, ứng trước 100 triệu đồng.
Sau đó Trung lên huyện miền núi Nghệ An mua ma túy của một người Lào với giá 400 triệu đồng.
Ngày 30 tháng 9, khi Trung cầm theo hơn 2 kg ma túy các loại đi vào Quảng Bình giao cho khách.
Thì bị công an Nghệ An bắt giữ.
Trước bục khai báo, bị cáo không chối tội mà khai báo rành rọt lại hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Trung trình bày đã nhiều lần ngồi tù nên hiểu rõ pháp luật nghiêm minh thế nào.
Vậy tại sao bị cáo lại tái phạm?
Bị cáo chất vấn thì Trung trả lời, cũng vì bị cáo rơi vào đường cùng.
Về số tiền lớn dùng để mua ma túy, Trung khai ngoài 100 triệu đồng do Vân cho ứng trước.
Khoản tiền còn lại bị cáo nhờ một người quen đứng ra vay mượn ngân hàng.
Quá trình bị tòa xét hỏi, Nguyễn Khắc Trung tỏ ra khá bình thản, thừa nhận hành vi buôn ma túy.
Nhưng khi được nhắc đến người thân, bị cáo gạt nước mắt, tỏ vẻ bất mãn.
Bị cáo trình bày, tháng 9 năm 2019, sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Vì buôn ma túy, bị cáo trở về địa phương.
Nhưng rồi việc người thân đã bán hết đất nhà của bố mẹ để lại.
Mà không cho bị cáo tấc đất nào để cắm dùi, khiến bị cáo chán nản bất mãn.
Không có nhà để tá túc, bị cáo được mấy anh em ngoài xã hội giúp đỡ.
Họ cũng tạo điều kiện cho bị cáo bằng cách thuê làm vườn keo.
Mỗi tháng được trả khoảng 3 triệu tiền công.
Tòa hỏi, bị cáo được người ta tạo việc làm, tại sao không hoàn lương mà tái phạm buôn ma túy?
Lúc này bị cáo vừa đưa tay gạt nước mắt vừa trình bày.
Bị cáo rất biết ơn những người đã giang cánh tay nâng đỡ bị cáo lúc khó khăn.
Nhưng hàng đêm cứ nghĩ đến chuyện bị cáo đã ngoài 50 tuổi, đầu hai thứ tóc rồi mà vẫn tay trắng.
Tài sản không có gì, ngay cả tấc đất để đặt quan tài khi lỡ chết đi cũng không có.
Khiến bị cáo suy nghĩ tiêu cực.
Bước đường cùng nên bị cáo làm liều vay tiền buôn ma túy.
Suốt phiên tòa, không ít lần Trung tỏ thái độ trách móc người thân đối xử tệ bạc với mình.
Ngay cả khi bị cáo sắp đối diện với án tử hình, vẫn không có một ai đến gặp mặt.
Nguyễn Khắc Trung trình bày trước tòa, thật ra bị cáo cũng muốn hoàn lương.
Nhưng nghĩ tương lai mịt mù, lại thấy anh em chẳng quan tâm mình nên mới như thế.
Dòng chữ hận tình huynh đệ mà Trung khắc trên tay đã thể hiện sự bất mãn với người thân.
Trong lời nói sau cùng, Nguyễn Khắc Trung không xin tòa giảm nhẹ hình phạt mà muốn chết.
Cuộc đời bị cáo giờ chẳng còn gì để phấn đấu.
Quá trình tạm giam, bị cáo từng tuyệt thực một tuần nhưng không chết.
Được cán bộ trại giam động viên, bị cáo từng có hy vọng sống, nhưng giờ thì không.
Bị cáo quyết định rồi sẽ sớm ra đi hoặc xin tòa cho bị cáo sớm được ra đi.
Nói xong Trung bật khóc.
Phạm tội trong trường hợp tái phạm nguy hiểm cùng với nhân thân xấu, khối lượng ma túy lớn.
Nguyễn Khắc Trung bị tòa tuyên án tử hình.
Bị kết án tử, Trung chia sẻ chấp nhận bản án ấy.
Bị cáo chỉ cảm thấy nuối tiếc khi có lỗi với vợ.
Ngày 2 tháng 10 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Khắc Trung, sinh năm 1900.
Trú tại khối Đông Sơn, thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 3 bánh heroin và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó một tháng, qua công tác nắm tình hình, các trinh sát công an huyện Quế Phong xác định.
Trên địa bàn xuất hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về thành phố Vinh rồi đưa đến các tỉnh thành phố khác để tiêu thụ.
Trước nguồn tin có cơ sở, lãnh đạo công an huyện đã báo cáo với ban giám đốc công an tỉnh Nghệ An.
Quyết định xác lập chuyên án 920T nhằm tập trung lực lượng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh triệt xóa.
Ngay sau đó, hàng chục trinh sát dày dạn kinh nghiệm của đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế ma túy công an huyện được huy động tham gia điều tra.
Bí mật theo dõi, xác minh và thu thập thông tin, ban chuyên án đã nhanh chóng dựng lên được chân dung của kẻ cầm đầu, đó là Nguyễn Khắc Trung.
Đây là đối tượng có nhiều tiền án về các tội danh liên quan đến ma túy, thậm chí hắn vừa mới được mãn hạn tù, vì vậy khá tinh danh và ma mãnh.
Hắn thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn cũng như có sự cảnh giác cao độ trong mỗi lần hoạt động khi chỉ đi một mình để vận chuyển ma túy.
Đặc biệt, hắn chỉ di chuyển vào buổi tối, mục đích để theo dõi được có ai bám theo hay không và cũng để tẩu thoát nhanh chóng.
Điều đó đã gây không ít khó khăn cho lực lượng trinh sát trong việc đeo bám.
Thời điểm này đang lúc chuyển mùa, trên địa bàn thường xuyên mưa to, nhưng các trinh sát nhiều đêm không ngủ để cố gắng lần tìm các dấu vết nhỏ nhất.
Bằng sự mưu trí dũng cảm cùng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, ban chuyên án đã nắm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động của cả đường dây ma túy nói trên.
Do có mối quan hệ quen biết từ trước, Trung đã tìm cách móc nối câu kết với các đối tượng cộm cán người Lào tại khu vực biên giới.
Để đặt mua ma túy với số lượng lớn rồi trực tiếp mang hàng xuống các địa bàn thành phố Vinh và tỉnh Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Một trinh sát tiết lộ thủ đoạn của đối tượng.
Sau một tháng trời kiên trì điều tra, ban chuyên án nắm được thông tin quan trọng.
Ngày 30 tháng 9, đối tượng Nguyễn Khắc Trung sẽ vận chuyển số lượng lớn chất ma túy từ thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong đến tỉnh Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Sau khi xác minh thông tin trên là chính xác, nhận định đây là thời cơ thuận lợi, thời điểm đã chín muồi, ban chuyên án quyết định kéo lưới.
Lúc này một cuộc họp khẩn trương được tổ chức nhằm xây dựng kế hoạch, phương án tác chiến.
Mục đích là phải bắt quả tang thành công đối tượng cùng số tang vật ma túy.
Tuy nhiên, vấn đề đảm bảo sự an toàn tuyệt đối cho lực lượng tham gia phá án cũng được đưa lên hàng đầu.
Để thành công trong kế hoạch bắt giữ, ban chuyên án đã phối hợp với Trung tâm huấn luyện và sử dụng động vật.
Nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an, Phòng Cảnh sát cơ động và đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An.
Ngay sau đó các tổ công tác lập tức chốt chặn những điểm nghi ngờ đối tượng sẽ di chuyển qua.
Thời điểm này là nửa đêm, người dân đã tắt đèn đi ngủ.
Chỉ có lực lượng phá án lặng lẽ di chuyển vì bảo vệ an ninh, giữ gìn sự bình yên cho xã hội.
Đúng như dự kiến, đến 4 giờ ngày 30 tháng 9, khi chiếc xe ô tô Kia Soluto mang biển kiểm soát 37A 61851 của đối tượng Nguyễn Khắc Trung xuất hiện.
Tổ công tác từ các hướng đã ập vào khống chế trước sự ngỡ ngàng của đối tượng.
Cho đến khi được đưa về trụ sở, Trung vẫn không thể lý giải nổi vì sao mình bị phát hiện.
Tang vật thu giữ là ba bánh heroin.
Trọng lượng 1065,53 gram.
Viên ma túy tổng hợp.
Trọng lượng 974,5 gram.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Phong, đối tượng Trung đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bước đầu Trung khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng quen biết người Lào tại khu vực giáp ranh giữa xã Đồng Văn và xã Thông Thụ, huyện Quế Phong.
Trong quá trình đưa hàng sang tỉnh Hà Tĩnh tiêu thụ bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ông Lê Văn Giáp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quế Phong cho biết.
Huyện ủy và Ủy ban nhân dân huyện vừa tổ chức lễ trao thưởng thành tích xuất sắc của lực lượng công an khi phá thành công chuyên án 920T.
Ghi nhận và biểu dương chiến công vang dội trên của các đơn vị tham gia phá án.
Ngay trong sáng 1 tháng 10, huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Quế Phong đã tiến hành tổ chức trao thưởng 20 triệu đồng cho tập thể công an huyện.
Đồng thời tặng giấy khen cho 7 cá nhân vì đã có thành tích nổi bật trong phá án, ông Giáp nói.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.